Thưa quý vị và các bạn, năm 2018 là năm thứ hai liên tiếp cả nước hoàn thành và hoàn thành vượt mức tất cả các chỉ tiêu kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Hội tụ nhiều tin vui trên hầu hết các lĩnh vực hoạt động.
Riêng với sự phát triển của kinh tế, có thể nói đây là lĩnh vực đã có rất nhiều chuyển biến tích cực, toàn diện, tiếp tục tạo đà phát triển cho năm 2019 và các năm tiếp theo.
Chương trình hôm nay xin chuyển đến quý vị và các bạn bài Thời cơ, sức bật của nền kinh tế trong năm 2019 của tiến sĩ Nguyễn Minh Phong. Bài đăng trên báo Nhân dân. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Đề cao trách nhiệm cá nhân và hài hòa lợi ích, coi trọng tính đồng bộ và chú ý đến tính hai mặt của các giải pháp và chính sách. Với phương châm hành động, kỳ cương, liêm chính, sáng tạo, hiệu quả, đa dạng hóa và phối hợp hiệu quả các nguồn lực phát triển. Tăng năng lực phản ứng chính sách, phản ứng thị trường kịp thời, hiệu quả trước các diễn biến trong nước, quốc tế.
Quyết liệt tháo gỡ thể chế kinh tế lạc hậu, cũ kỹ, cải thiện môi trường đầu tư, mở rộng tự do hóa và quản lý cạnh tranh lành mạnh hướng đến tiêu chuẩn của các nước phát triển OECD. Giảm nhẹ gánh nặng chi phí, thúc đẩy khởi nghiệp, thực hiện tốt công tác dự báo, nhận diện và thích ứng kịp thời các rào cản kỹ thuật, nâng cao năng lực đổi mới sáng tạo, ứng dụng công nghệ, thiết bị sản xuất và quản trị doanh nghiệp tiên tiến để tìm kiếm, mở rộng thị trường xuất khẩu.
Củng cố tiềm lực quốc phòng, giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, bảo đảm an toàn an ninh thông tin mạng, chủ động tăng cường thông tin chính xác kịp thời và định hướng dư luận, tạo đồng thuận xã hội, kiên quyết xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật, lợi dụng quyền tự do ngôn luận, tự do báo chí, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức, công dân. Bên.
cùng cố tiềm lực quốc phòng giữ vững an ninh chính trị trật tự an toàn xã hội tạo đồng thuận xã hội kiên quyết xử lý nghiêm các hành vi phạm pháp luật lợi dụng quyền tự do ngôn luận tự do báo chí xâm phạm lợi ích hợp pháp của tổ chức công dân
Có thêm nhiều nỗ lực và sức bật thể chế, chủ động đổi mới và sáng tạo. Tất cả phải vì một Tổ quốc Việt Nam dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh. Không ngừng vươn lên sánh vai cùng các cường quốc Nam Châu như di nguyện thiêng liêng của Bác Hồ.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bài Thời cơ, sức bật của nền kinh tế trong năm 2019 của tiến sĩ Nguyễn Minh Phong.
Trong một bài viết khác có tiêu đề "Bốn điểm sáng kinh tế năm 2015.
Đăng trên báo Nhân dân, tiến sĩ Nguyễn Minh Phong đã nêu lên những số liệu đáng chú ý như.
Cả nước đã hoàn thành và hoàn thành vượt mức toàn bộ 12 chỉ tiêu cơ bản kế hoạch đề ra, với GDP tăng 7,08%, vượt qua mọi dự báo lạc quan nhất với khu vực nông, lâm nghiệp và thủy sản tăng 3,76%, công nghiệp và xây dựng tăng 8,85%, dịch vụ tăng 7,9%.
Bình quân đầu người lên khoảng 2.580 usd một.
Tăng thêm gần 200 đô la Mỹ so với năm 2007.
Lạm phát được kiểm soát, chỉ số giá tiêu dùng duy trì ở mức ba.
Các cân đối lớn của nền kinh tế cơ bản được bảo đảm, bội chi ngân sách ở mức thấp 3,67% GDP.
Nợ công có xu hướng giảm.
Thị trường tiền tệ ổn định, cán cân thanh toán quốc tế tiếp tục được cải thiện.
Hiện đã có 71 nước công nhận Việt Nam là nền kinh tế thị trường.
Cả nước đã có gần 40% số xã đạt chuẩn nông thôn mới, vượt tiến độ đề ra.
Thiệt hại từ thiên tai cả năm cũng giảm 50% so với năm trước.
Về cải thiện chất lượng tăng trưởng, tích cực đầu tư kinh tế tư nhân.
Năm 2018, tốc độ tăng năng suất lao động tiếp tục được cải thiện.
Đóng góp của năng suất các nhân tố tổng hợp vào tăng trưởng GDP đạt 43,5.
Bình quân 3 năm từ năm 2016 đến năm 2017.
Đạt 43,29%, cao hơn nhiều so với mức bình quân 33,58% của giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn mười.
Năng suất lao động của toàn nền kinh tế theo giá hiện hành năm hai nghìn.
Ước tính đạt 102 triệu đồng một lao động, tương đương 4.512 đô la Mỹ một lao động.
Tăng 346 đô la Mỹ so với năm 2007.
Chỉ số hiệu quả sử dụng vốn đầu tư giảm từ mức 6,4.
Năm 2016 xuống 6,11 năm 2017 và năm.
Chất lượng tăng trưởng kinh tế được cải thiện còn thể hiện rõ nét ở các chỉ số vĩ mô tích cực.
Động lực tăng trưởng bền vững được củng cố.
Tốc độ tăng trưởng kinh tế cao kỷ lục.
Nhưng tăng trưởng tín dụng chỉ đạt dưới 14% so với 17, 18% của các năm trước.
Công nghiệp khai khoáng giảm gần 4.
Công nghiệp chế biến chế tạo tăng lên trên.
tăng mười hai so với mười bảy mười tám của các năm trước
Trữ ngoại hối tăng mạnh.
Thu ngân sách nhà nước tăng và nợ công nợ xấu giảm sâu về tỷ trọng.
Giá vàng trong nước biến động theo giá vàng thế giới.
Chỉ số giá đô la Mỹ bình quân năm 2018 tăng 1,29% so với năm 2017.
Đặc biệt, khu vực kinh tế tư nhân ngày càng trở thành động lực quan trọng của nền kinh tế.
Với đầu tư khu vực tư nhân tăng 18,5% so với năm trước.
Chiếm tới 43,3% tổng đầu tư xã hội.
Ước tính đạt 1.856.

Tăng 11,2% so với năm trước và bằng 33,5% GDP.
Tăng trưởng xuất khẩu của khu vực trong nước đạt mười bảy.
Cao hơn mức 14% của khu vực FDI.
Chất lượng tăng trưởng còn thể hiện qua tổng đầu tư trực tiếp của Việt Nam.
Ra nước ngoài trong năm 2018 đạt 432,2 triệu đô la Mỹ.
Nói tóm lại, năm
Nền kinh tế Việt Nam đã ghi nhận 4 điểm sáng.
Với nhiều kỷ lục và thành công toàn diện.
Chất lượng tăng trưởng được cải thiện.
Kinh tế tư nhân đóng vai trò tích cực trong đầu tư xã hội.
Môi trường kinh doanh tiếp tục được cải thiện.
Thị trường xuất khẩu lao động mở rộng.
Chương trình tạm dừng ở đây.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.